Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã, ông Nguyễn Phụng Huy sinh năm 1961, trưởng công an xã Minh Đức đã bị đối tượng Đỗ Đình Tiến cầm dao mang sẵn từ nhà.
Xông tới để tìm chém, nhưng ông Huy đã kịp né tránh, bỏ chạy và chi hô.
Nghe tiếng chi hô của ông Huy, ông Vũ Đồng Hiệu sinh năm 1962.
Phó trưởng công an xã Minh Đức đã chạy đến để ôm giữ đối tượng.
Tuy nhiên đã bị đối tượng này chém vào vùng đầu dẫn đến trọng thương.
Sau đó đối tượng tiếp tục truy đuổi ông Huy và chém nhiều nhát vào đầu, ngực và tay ông Huy rồi bỏ về nhà.
Nhận được tin báo, công an huyện Mỹ Hào và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường bắt giữ đối tượng.
Đồng thời đưa hai đồng chí công an xã đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Hiện sức khỏe của hai đồng chí vẫn đang trong cơn nguy kịch, hôn mê sâu.
Được biết Tiến là đối tượng manh động, đã có hai tiền sự.
Trong đó năm 2014 đã một lần đánh đồng chí Đỗ Mạnh Cử, phó trưởng công an xã bị thương.
Không chỉ vậy, Tiến còn thường xuyên ngược đãi, đánh đập bố mẹ.
Gia đình đã nhiều lần nhờ công an xã lập hồ sơ đưa đi trường giáo dưỡng.
Tại tỉnh Kiên Giang, mới đây, lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra hành chính quán bar karaoke.
Trên địa bàn thành phố Rạch Giá và phát hiện nhiều sai phạm.
Đồng thời bắt giữ nhiều đối tượng mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 9 tháng 3, các lực lượng chức năng công an tỉnh Kiên Giang.
Bất ngờ kiểm tra và xử lý vi phạm hành chính tại quán karaoke MT Luxury.
Ở đường Tôn Đức Thắng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tại thời điểm kiểm tra, mặc dù đã bước sang ngày mới.
Nhưng trong quán có trên 10 phòng đang hoạt động với gần 150 người.
Đang hát hò nhảy múa trong âm thanh ánh sáng sôi động.
Tiến hành kiểm tra hành chính từng người, lực lượng công an tìm thấy nhiều loại ma túy.
Được cất giấu trong người một số đối tượng.
Xác bị vứt xuống sàn nhà để phi tang và được cất giấu trong xe gắn máy.
Sau khi kiểm tra thì chúng tôi đã đưa và bàn giao cho là cơ quan y tế.
Để tổ chức xét nghiệm 147 người.
Qua đó phát hiện là 46 người dương tính với ma túy.
Trong số 46 đối tượng này thì chúng tôi đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Số còn lại chúng tôi.
Bàn giao cho công an thành phố Rạch Giá để xử lý hành chính theo thẩm quyền.
Sau khi kiểm tra quán karaoke MT Luxury.
Ban giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục giao cho phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan đồng loạt gia quân kiểm tra hành chính.
Quán bar, karaoke hoạt động có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Để chấn chỉnh sai phạm, lập lại trật tự trị an trên địa bàn. Tiến hành các cái biện pháp để mà.

để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tăng hành chứng và tổ chức xét nghiệm
Để đấu tranh ngăn chặn tệ nạn ma túy diễn ra tại các tụ điểm vui chơi giải trí, ngoài trách nhiệm của lực lượng công an, các bậc phụ huynh cũng cần có các biện pháp giáo dục con em không để sa ngã vào con đường nghiện ngập.
Liên quan đến vụ việc chiếm đoạt tiền khoán bảo vệ rừng ở huyện Vị Xuyên, hôm nay Công an tỉnh Hà Giang ban hành quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phan Văn Hạc, 39 tuổi, thường trú tại xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Minh Tân năm 2016 và 2017 và hiện nay đang giữ chức vụ Chủ tịch xã Phương Tiến, huyện Vị Xuyên về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước trong việc hỗ trợ tạo việc làm, khuyến khích người dân nâng cao tinh thần trách nhiệm đối với công tác bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường sống. Trong 2 năm 2016 và 2017.
Cán bộ Ban Quản lý rừng đặc dụng Phong Quang và một số cán bộ thuộc Ủy ban nhân dân xã Phong Quang, Thuận Hòa, Minh Tân thuộc huyện Vị Xuyên đã có sai phạm nghiêm trọng trong việc chi trả tiền khoán công tác bảo vệ rừng cho dân.
Đã tự ý giữ lại 30% đến 50% tổng số tiền mà đáng lẽ ra các hộ dân được hưởng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đang tiếp tục xác minh điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, trước đây thì muốn xuất khẩu hàng hóa, các doanh nghiệp phải tốn khá nhiều thời gian.
Và công sức để có thể đưa sản phẩm của mình tới người tiêu dùng. Nhưng mà hiện nay thì thương mại điện tử xuyên biên giới và đang dần rút ngắn khoảng cách ấy và tạo ra nhiều cơ hội xuất khẩu hàng hóa cho doanh nghiệp Việt.
Đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa thì việc xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp qua các kênh xuất khẩu truyền thống như tham gia các hội chợ và các kênh xúc tiến thương mại.
Lập văn phòng đại diện vốn tốn khá nhiều chi phí nhưng lại đem lại rất ít hiệu quả vì tầm bao phủ không rộng.
Thương mại điện tử được nhận định sẽ là một kênh bán hàng mới giúp doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, tối ưu hóa chi phí kinh doanh.
Tuy tham gia xuất khẩu hàng hóa trên các nền tảng thương mại điện tử sẽ giúp các doanh nghiệp rút ngắn thời gian và chi phí trong việc xuất khẩu hàng hóa ra thị trường quốc tế.
Nhưng theo các chuyên gia nhận định, nếu thiếu đi các kỹ năng hay tìm kiếm và đặt hàng và các kỹ năng đóng gói sản phẩm sao cho phù hợp với thị trường các nước thì các doanh nghiệp cũng khó có thể thành công trên không gian mạng.
Đối với xuất khẩu, để mà xuất khẩu trực tuyến thành công thì ngoài cái năng lực sản xuất của doanh nghiệp thì cần phải có những cái kỹ năng về kiến thức về thương mại điện tử, kiến thức chào hàng tiếp thị trực tuyến.
Những doanh nghiệp sản xuất hiện nay thì cái nguồn nhân lực bị hạn chế về mặt trình độ lẫn số lượng.
Nên Alibaba với Fado sẽ phối hợp tạo ra những cái buổi mà training và tập huấn ngay tại các cái cục và sở công thương các cái tỉnh thành.
Và ngay cả phối hợp với các cái trường đại học để mà đào tạo kỹ năng kinh doanh quốc tế trực tuyến. Trong năm 2018, quy mô của thương mại điện tử đạt mức tăng trưởng ấn tượng với tổng doanh thu là 2,26 triệu đô la Mỹ, tăng 29.
và ngay cả phối hợp với các trường đại học để mà đào tạo kỹ năng
Alibaba ký kết với một đơn vị cung cấp dịch vụ sàn thương mại điện tử xuyên biên giới tại Việt Nam trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu hàng hóa trên sàn Alibaba.
Và Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương ký kết với Amazon trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp thủ công xuất khẩu hàng qua Amazon.
Làm sạch rác nơi mình ở và những chỗ mình đến.
Thay đổi thói quen sử dụng những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Là những việc làm rất hữu ích của các bạn trẻ trong thời gian gần đây.
Và đó không đơn giản là sự hưởng ứng theo phong trào mà còn là nơi khởi đầu của một phong cách lối sống xanh lành mạnh.
Hội báo toàn quốc năm 2019 đã chính thức khai mạc vào sáng ngày hôm nay tại Bảo tàng Hà Nội.
Đây là năm thứ tư, sự kiện được Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ubnd tp Hà Nội và Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Sự kiện đã trở thành ngày hội lớn của giới báo chí và công chúng báo chí trên cả nước.
Tới dự và cắt băng khai mạc hội báo năm nay có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành, các cơ quan báo chí.
Hội báo toàn quốc năm 2019 với tầm vóc và quy mô lớn hơn, nhiều hoạt động phong phú hơn.
Đã thu hút sự tham gia nhiệt tình của 85 đơn vị đến từ các cấp hội trong cả nước.
Các liên tri hội, chi hội ở trung ương, các hội địa phương, các cơ sở đào tạo báo chí.
Cùng với nhiều gian trưng bày hấp dẫn, đặc biệt là khu vực báo chí toàn.
Cảnh, khối báo chí trung ương cũng như các địa phương.
Đặc biệt, Hội báo toàn quốc năm nay xây dựng hệ thống hình ảnh, màu sắc cũng như bố trí.
Sắp xếp từng khu vực một cách khoa học trong khuôn viên rộng và đẹp của Bảo tàng Hà Nội.
Nhằm đạt được hiệu quả cao nhất trong việc tôn vinh và biểu dương lực lượng báo chí cả nước.
Hội báo toàn quốc năm 2019 tôn vinh những thành tựu to lớn của báo chí Việt Nam.
Quảng bá những sản phẩm báo chí gắn liền với hoạt động lao động sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Tăng cường giao lưu gặp gỡ giữa những người làm báo với công chúng, khích lệ giới báo chí thực hiện tốt chức năng.
Nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu thông tin ngày càng cao của nhân dân, góp phần nâng cao vai trò, vị thế và uy tín.
Của Hội Nhà báo Việt Nam trong đời sống xã hội nói chung.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phát biểu hoan nghênh và chúc mừng Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã tổ chức thành công Hội báo toàn quốc hàng năm thay cho Hội báo xuân toàn quốc trước đây được tổ chức 5 năm một lần.
Thủ tướng cũng mong muốn báo chí chú trọng tuyên truyền về mặt tốt, mặt tích cực, gương người tốt việc tốt.
Lan tỏa những giá trị tốt đẹp, tạo điều kiện sự phấn khởi lạc quan trong xã hội, tạo động lực tinh thần thúc đẩy công cuộc xây dựng bảo vệ đất nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Báo chí và thông tin nhanh, nhạy, chính xác, khách quan, trung thực, vừa là kênh phổ biến tuyên truyền của Đảng, của nhà nước.
Vừa phản ánh kịp thời, trung thực những nguyện vọng, ý kiến của người dân, truyền tải thông tin thiết thực, phù hợp với người dân.
Hai là tăng cường quản lý, chấn chỉnh hoạt động báo chí, phát huy vai trò, nêu cao trách nhiệm của các cơ quan báo chí, cơ quan chủ quản báo chí.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống suy thoái, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, tự diễn biến, tự chuyển hóa theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Tại sự kiện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh trống và cùng các đại biểu cắt băng khai mạc Hội báo toàn quốc.
2019. Khi ghé thăm gian trưng bày của báo chí lực lượng Công an Nhân dân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã xem các ấn phẩm báo chí.
Đồng thời dành nhiều lời khen và đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin một cách phong phú, đa dạng, kịp thời, ý nghĩa tới công chúng.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng chúc những nhà làm báo.
Các nhà báo lão thành ngày càng bản lĩnh và sáng tạo, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, xứng đáng với lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà báo là chiến sĩ cách mạng, cây bút trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu.
Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ và lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác.
Về kết quả thực hiện các mặt công tác của Công an Bạc Liêu năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Trên cơ sở quán triệt thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn hai mươi.
Công an tỉnh chủ động cụ thể hóa các chủ trương, nghị quyết của Bộ Công an.
Kịp thời tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành nhiều văn bản về lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường lực lượng bám sát địa bàn cơ sở.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, vô hiệu hóa các đối tượng kích động gây dối an ninh trật tự.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác phòng ngừa, ngăn chặn, vô hiệu hóa những âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Tham mưu cấp trên chỉ đạo và giải quyết nhiều vụ việc về an ninh tôn giáo, dân tộc, nông thôn và tình hình khiếu nại khiếu kiện.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng thời, Đại tướng Tô Lâm cũng chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp với Công an Bạc Liêu.
Triển khai thực hiện tốt đề án 106 của Bộ Công an.
Tiếp tục lựa chọn cán bộ đáp ứng tiêu chuẩn về trình độ, năng lực, đạo đức.
Tăng cường về công an các xã thị trấn trên toàn tỉnh.
Đối với những kiến nghị đề xuất của Công an Bạc Liêu, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Và chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an tỉnh Bạc Liêu.
Giải quyết rứt điểm những khó khăn tồn tại đã đặt ra.
Góp phần giúp Công an Bạc Liêu tiếp tục giữ vững thành tích.
Lá cờ đầu trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thực hiện luật tiếp công dân cũng như nghị định của chính phủ.
Thông tư số 30/2015 của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về công tác tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức buổi tiếp công dân định kỳ tháng 3 năm 2019.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc.
Và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Đại diện các đơn vị chức năng Bộ Công an đã tiếp nhận và chuyển những nội dung khiếu nại tố cáo.
Thuộc thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Sẽ hướng dẫn công dân gửi đơn đến các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Đồng thời, căn cứ vào hồ sơ giải quyết vụ việc, kết quả tiếp công dân tại buổi tiếp.
Thanh tra Bộ Công an xây dựng văn bản trình ký lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan.
Tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện những ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Theo đánh giá, qua mỗi buổi tiếp công dân, Bộ Công an đã kịp thời chỉ đạo giải quyết.
Dứt điểm các nội dung khiếu nại tố cáo của công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Bảo đảm khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình theo đúng quy định của pháp luật.
Với mục tiêu hướng về cơ sở, tạo chuyển biến đột phá ngay từ cơ sở.
Trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian qua, Công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã thực hiện có hiệu quả.
Việc tăng cường công an chính quy về xã thị trấn, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa bàn trọng điểm phức tạp.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thị trấn Đồng Văn.
Là công an chính quy được tăng cường về địa bàn thị trấn Đồng Văn được hơn một năm.
Mỗi tháng chỉ tranh thủ về nhà được một lần.
Cuộc sống và điều kiện công tác còn nhiều khó khăn.
Nhưng Thượng úy Hoàng Văn Thái lại thấy mình còn thuận lợi hơn nhiều các đồng nghiệp khác.
Tôi là người dân tộc Tày, thì ở đây đa số cũng là một số người dân dân tộc Tày này, dân tộc Giấy này, thì tôi biết được tiếng nói. Còn tiếng Mông tôi cũng biết được một ít, nên địa bàn cũng thuận lợi hơn.
Với lại bà con nhân dân trong thị trấn này rất tin tưởng vào công an.
Bất đồng về ngôn ngữ chính là một trong những trở ngại đối với lực lượng công an tại địa bàn.
Có nhiều thành phần dân tộc sinh sống như thị trấn Đồng Văn, gây khó khăn trong giải quyết công việc.
Bên cạnh đó, Đồng Văn là địa điểm du lịch.
Khách nghỉ lại ở cả các địa điểm lưu trú và nhà dân nên dễ phát sinh các vấn đề về an ninh.
Khiến cho lực lượng công an xã ở đây gặp nhiều khó khăn trong công tác quản lý.
Vì vậy, phối hợp giữa lực lượng công an chính quy với công an xã chính là giải pháp cho những khó khăn này.
Đơn vị tăng cường xuống địa bàn là tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, tham mưu cho lực lượng công an thị trấn để làm tốt, quản lý tốt địa bàn như công tác lưu trú, quản lý tạm trú tạm vắng, người đi vào địa bàn và nhất là địa bàn du lịch là người nước ngoài, yếu tố là quan trọng nhất là công tác triển khai là kiểm tra cư trú về tạm trú là trước tiên.
Giải quyết dứt điểm các vụ việc xảy ra khi thị trấn nắm bắt được.
Không để sự việc tồn đọng kéo dài gây phức tạp cho quần chúng nhân dân.
Thị trấn Đồng Văn có địa bàn rộng, gồm 7 tổ dân phố và 15 thôn bản.
Các xóm biên giới đường xá đi lại khó khăn.
Sự phối hợp của các lực lượng công an xã, quân sự và công an chính quy.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được đẩy mạnh.
Và tình hình an ninh trật tự ở thị trấn này cũng đã dần ổn định.
Trước chưa có công an chính quy thì cái việc điều tra xác minh các vụ việc thì có khó khăn hơn.
Lực lượng công an chính quy thì đã thường xuyên phối hợp với công an xã, công an thị trấn.
Cũng như là lực lượng quân sự của thị trấn để làm tốt công tác.
Thứ nhất là nắm bắt địa bàn.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự cũng như là thực hiện các nhiệm vụ phát sinh.
Ví dụ như bảo vệ các lễ hội của huyện, của tỉnh cũng như là các sự kiện lớn của địa phương.
Thông qua việc tăng cường công an chính quy về xã.
Nâng cao năng lực cho đội ngũ công an xã.
Giúp nắm bắt giải quyết nhiều vụ việc ngay từ cơ sở.
Từ những kết quả ban đầu cho thấy, đây là một chủ trương đúng, cần thiết và phù hợp.
với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong địa bàn
Trong tình hình mới trên địa bàn huyện Đồng Văn.
Từ khi có các đồng chí là lực lượng chính quy xuống cơ sở thì đã giúp cho cơ sở.
Thứ nhất là về hướng dẫn về công tác nghiệp vụ, về trong công tác thực hiện các nhiệm vụ.
Thứ hai nữa là giúp cho lực lượng công an xã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Giúp cho lực lượng công an xã, hướng dẫn cho lực lượng công an xã thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Bàn đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Từ đó là tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn là cơ bản ổn định và hướng dẫn cho lực lượng công an xã là về công tác nghiệp vụ, thực hiện các nhiệm vụ ở cơ sở.
Những năm gần đây, thị trấn Đồng Văn có sự phát triển nhanh chóng về dịch vụ du lịch.
Với việc đón hàng trăm nghìn lượt du khách mỗi năm.
Thì việc đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thị trấn luôn được đặt lên hàng đầu.
Mô hình tăng cường công an chính quy về cơ sở đã góp phần quan trọng trong đảm bảo an ninh ở nơi đây.
Quý vị thân mến, cách đây tròn 60 năm, bản nhạc Vì Nhân dân quên mình.
Nhạc hiệu của chương trình phát thanh Quân đội Nhân dân đã vang lên trên sóng Đài Tiếng nói Việt Nam.
Và lan tỏa khắp cả nước, đánh dấu cho sự ra đời của một tờ báo nói của lực lượng vũ trang nhân dân.
Góp thêm tiếng nói vào nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Và sáng ngày hôm nay, lễ kỷ niệm 60 năm chương trình phát thanh Quân đội Nhân dân đã được tổ chức trọng thể tại Hà Nội.
Ôn lại truyền thống vẻ vang mà các thế hệ đi trước đã dày công vun đắp.
Cán bộ, phóng viên, biên tập viên phát thanh Quân đội Nhân dân mãi mãi khắc ghi công lao.
Sự đóng góp của các liệt sĩ nhà báo, các thế hệ cán bộ, phóng viên, nhân viên, chiến sĩ.
Đã cống hiến trí tuệ, công sức, lòng nhiệt huyết, niềm say mê vì tờ báo thân yêu.
Năm qua, Phát thanh Quân đội Nhân dân có hàng chục vạn tin bài, kịch truyền thanh, chương trình ca nhạc, văn nghệ tổng hợp.
Được phát sóng phục vụ đông đảo bạn nghe đài trong cả nước.
Cổ vũ ngày càng cao đối với bộ đội và nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc.
Hình thức thể hiện ngày càng sinh động, phong phú, hấp dẫn người nghe.
Với những thành tích xuất sắc trong 60 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Phát thanh Quân đội Nhân dân đã được Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và huân chương quân công hạng nhì, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội.
Cùng di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề Lửa Thanh Xuân.
Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Với ba nội dung chính: khúc ca tuổi trẻ, ánh sao nơi tù ngục, niềm tin và khát vọng.
Triển lãm giới thiệu sự ra đời của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tri ân những cống hiến hy sinh của các thế hệ đoàn viên thanh niên trên con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ cứu nước.
Trưng bày còn giới thiệu đến công chúng 25 hiện vật gắn liền với ký ức thanh xuân.
Quá trình hoạt động đoàn của các nhân chứng lịch sử.
Mỗi tư liệu, hiện vật, hình ảnh trong trưng bày chuyên đề Lửa Thanh Xuân.
Sẽ giúp người xem hiểu hơn về bước đường phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Những đóng góp hy sinh của các thế hệ thanh niên Việt Nam vì sự nghiệp đấu tranh vì độc lập tự do của dân tộc.
Truyền động lực để thế hệ thanh niên hôm nay tiếp nối truyền thống của cha ông, xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.
Trưng bày diễn ra từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 30 tháng 6 tại di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội. Phần cuối như thường lệ là những thông tin dự báo.
Do chịu ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc nên trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ mưa chỉ còn xuất hiện tập trung chủ yếu.
Tại các tỉnh phía đông và khu vực đồng bằng.
Trời vẫn ở ngưỡng rét, nhiệt độ thấp nhất vào đêm nay và sáng sớm phổ biến từ 18 đến 20 độ, vùng núi giao động từ 16 đến 18 độ.
Đến khoảng trưa chiều trời ít mưa hơn, chỉ còn xuất hiện vài nơi, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong ngưỡng từ 22 đến 25 độ.
Riêng vùng Tây Bắc, do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên vẫn ở mức cao từ 27 đến 30 độ.
Khối không khí lạnh cũng khuếch tán xuống gây mưa rào cho các tỉnh từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh trong đêm nay và sáng mai.
Nhiệt độ tại khu vực này về đêm và sáng sớm trong khoảng từ 19 đến 21 độ. Vào ngày mai sẽ ở mức từ 23 đến 26 độ.
Cường độ không khí lạnh không quá mạnh nên thời tiết tại các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ sẽ ít bị ảnh hưởng.
33 độ vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trời mây thay đổi, nắng xuất hiện từ sớm và kéo dài đến chiều muộn.
Với cường độ mạnh vào trưa chiều.
Mức nhiệt cao nhất tại Nam Bộ từ 32 đến 35 độ, còn Tây Nguyên là từ 30 đến 34 độ.
Đặc biệt tại khu vực miền Đông Nam Bộ, độ ẩm không khí chỉ ở giữa trưa.
Thấp ở vào khoảng từ 40 đến 60% nên nắng nóng và oi ả.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Tàu thuyền đặc biệt lưu ý, nhiệt độ giao động từ 23 đến 29 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa rải rác, trời rét nhẹ.
Ban ngày giảm chỉ còn có mưa vài nơi, nhiệt độ từ 18 đến 25 độ.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.